Trong khi cả nước đồng lòng chung sức quyết tâm phòng chống dịch bệnh.
Thì có một số cá nhân tổ chức đã có những hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Kiên quyết không để những vi phạm ảnh hưởng đến những nỗ lực của cả cộng đồng.
Công an tỉnh Quảng Nam đã tập trung lực lượng xử lý nghiêm đối với những trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Dạng sáng ngày 18 tháng 6, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tiến hành kiểm tra khách sạn Bảo Long, thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an phát hiện 20 thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Toàn bộ đối tượng trên đều có kết quả dương tính với chất ma túy sau khi kiểm tra nhanh.
Trước đó, công an các huyện Hiệp Đức, Thăng Bình, Quế Sơn cũng liên tiếp phát hiện, lập biên bản xử lý.
Đối với nhiều cơ sở kinh doanh karaoke lén lút mở cửa hoạt động.
Lập biên bản đối với nhiều thanh niên dương tính với ma túy tại các cơ sở này.
Chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm.
Kinh doanh đối với cái karaoke.
Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cơ sở lưu trú.
Các nhà nghỉ khách sạn, thậm chí thuê các căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác.
Nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong phòng chống dịch có ý nghĩa quan trọng.
Vừa đảm bảo tính gian đe.
Đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân, tổ chức trong công tác này.
Từ ngày 1 tháng 5 đến nay, Công an Quảng Nam đã phát hiện 446 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh, phạt hơn 630 triệu đồng.
Trong đó có 422 trường hợp không đeo khẩu trang và hàng chục cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Qua quan sát thì số người ý thức chấp hành công tác phòng chống dịch bệnh hạn chế.
Phần lớn là thanh thiếu niên là rất hạn chế.

quảng nam số người ý thức chấp hành phòng chống dịch bệnh phạt hơn sáu trăm ba mươi triệu đồng

Phát hiện có sự tái phạm thì sẽ kiến nghị với cơ quan chức năng.
mục tiêu cao nhất là tạo được sự gian đe kêu gọi cộng đồng cùng chung tay giữ an ninh an toàn trước dịch bệnh
quảng nam số người ý thức chấp hành phòng chống dịch bệnh phạt hơn sáu trăm ba mươi triệu đồng